Quyết liệt triển khai các dự án trọng điểm quản lý vận tải khoa học và hiệu quả hơn.
Kéo giảm tai nạn giao thông là các mục tiêu quan trọng trong năm hai nghìn hai mươi.
Do Bộ Giao thông Vận tải đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn hai mươi.
Và triển khai kế hoạch của năm 2019 diễn ra vào ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chủ trì hội nghị.
Bộ Giao thông Vận tải xác định năm 2019 là năm tăng tốc.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu.
của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Với những mục tiêu quan trọng về vận tải.
Phấn đấu tăng trưởng bình quân từ 8 đến 9% về tấn hàng hóa và lượt hành khách so với năm 2018.
Về kế hoạch đầu tư phát triển, hoàn thành kế hoạch đầu tư công năm 2019.
Với số vốn dự kiến giải ngân hơn 28.910 tỷ đồng.
Bộ triển khai thực hiện năm an toàn giao thông 2019 với chủ đề.
An toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô, xe máy.
Quyết tâm giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10.
Cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương so với năm 2018.
Trong công tác đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông, năm 2019.
Bộ Giao thông Vận tải đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện các thủ tục liên quan.
Đến quá trình triển khai các dự án trọng điểm như dự án đường bộ cao tốc.
Trên tuyến Bắc Nam phía Đông, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Mở rộng cảng hàng không Tân Sơn Nhất.